trên ban chấp hành trung ương đảng khoáng mười ba chủ tịch nước cộng hòa xã hội chủ nghĩa việt nam chủ tịch hội đồng quốc phòng an ninh nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu

Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng, An ninh nhiệm kỳ 2021-2026. Ban Chấp hành Trung ương Đảng giao Bộ Chính trị chỉ đạo các cơ quan liên quan triển khai thực hiện các thủ tục theo quy định. Chủ tịch nước là chức danh do Quốc hội bầu trong số đại biểu Quốc hội. Do đó, quy trình miễn nhiệm Chủ tịch nước với ông Võ Văn Thưởng sẽ do Quốc hội tiến hành.
Ông Võ Văn Thưởng tuyên thệ nhậm chức Chủ tịch nước tại kỳ họp bất thường lần thứ tư Quốc hội khóa 15, hồi đầu tháng 3 năm 2023.
Cho đến khi được đồng ý cho thôi chức, ông Thưởng đã giữ cương vị chủ tịch nước được hơn một năm.
Ông sinh năm 1970, quê ở tỉnh Vĩnh Long, là cử nhân triết học, thạc sĩ khoa học xã hội và nhân văn.
Ông Thưởng là Ủy viên dự khuyết Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 10, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng các khóa 11, 12, 13.
bí thư trung ương đảng hai khóa mười hai mười ba
13, Ủy viên Bộ Chính trị khóa 12, 13.
ông thường cũng là đại biểu quốc hội khóa mười hai mười bốn mười năm
Trong sự nghiệp của mình, ông Thưởng có thời gian dài gắn bó với công tác đoàn.
Ông từng giữ chức Bí thư Thường trực Trung ương Đoàn, Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn.
Chủ tịch Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc gia về Thanh niên Việt Nam.
Đầu năm 2011, sau khi được bầu làm Ủy viên Trung ương khóa 11, ông Thưởng trở thành Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Quảng Ngãi.
Sau đó 3 năm, ông giữ cương vị Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tp Hcm.
Ông Thưởng được bầu vào Ban Chấp hành Trung ương khóa 12 và được bầu vào Bộ Chính trị.
Rồi được Bộ Chính trị phân công tham gia Ban Bí thư.
Sau đó từ tháng 2 năm 2016 đến tháng 1 năm 2021, ông Thưởng giữ chức trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Từ tháng 1 năm 2021, ông được bầu vào Ban Chấp hành Trung ương khóa 13 và được bầu vào Bộ Chính trị.
Rồi được Bộ Chính trị phân công làm Thường trực Ban Bí thư tháng 2 năm 2021.
Phụ trách công tác nội chính, tài chính, kinh tế, đối ngoại của Đảng, công tác đối ngoại nhân dân.
Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tháng 3 năm 2021.
Đầu tháng 3 năm 2023, ông Thưởng được Quốc hội khóa 15 bầu làm Chủ tịch nước tại kỳ họp bất thường lần thứ tư.